Nhân ngày cà phê quốc tế mùng 1 tháng 10, hãng tin CNN của Mỹ đã đưa ra 9 địa danh có hương vị cà phê tuyệt vời nhất thế giới, trong đó có Việt Nam.
Đặc biệt, cà phê tại thủ đô Hà Nội được CNN nhận định rằng có thể gây nghiện cho cả người dân địa phương lẫn khách du lịch.
Theo CNN, Việt Nam là một trong những nhà sản xuất hạt cà phê lớn nhất thế giới và nếu ở thủ đô Hà Nội thì không cần phải đi quá xa để có một tách cà phê tuyệt hảo.
Cà phê phin là loại cà phê được gợi ý đầu tiên nhờ hương vị đậm đặc thơm phức, có thể uống nguyên chất hoặc pha cùng với sữa đặc có đường, một sự khác biệt so với những loại cà phê pha với sữa tươi quen thuộc.
CNN cũng giới thiệu một loại cà phê đặc trưng phổ biến của Hà Nội, đó là cà phê trứng với vị béo ngậy khiến thực khách khó lòng quên được.
Cùng với đó là loại cà phê cốt dừa với mùi hương độc đáo.
Bên cạnh đó, trang CNN cũng đưa ra gợi ý địa điểm các quán cà phê danh tiếng mà thực khách có thể ghé thăm để thưởng thức tại Hà Nội.